Tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý I, nhiệm vụ công tác quý II.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia nêu rõ, số tai nạn giao thông trong quý I giảm trên 10.
Cả ba tiêu chí, số vụ, số người chết, số người bị thương, giảm sâu nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Song tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Do đó, Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị các đại biểu tham gia đề xuất các giải pháp.
Mà chính các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương phải làm và có thể làm ngay.
Để nhanh chóng khắc phục tình hình trong thời gian tới.
Theo ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Nhiều bộ ngành địa phương tích cực triển khai kiểm tra sức khỏe đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Đã có 34 trên 64 đơn vị địa phương phát hiện xử lý 182 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Rõ ràng là cái vấn đề ấy, người điều khiển vi phạm nồng độ cồn gây ra tai nạn giao thông thì đã được nhận diện và được xem như là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông ở Việt Nam. Thế cho nên ở đây thì có thể nói rằng là đây là một cái vấn đề mà cần phải quan tâm và giải quyết nhất trong những cái nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các lực lượng cảnh sát giao thông tại các địa phương.
Cũng tăng cường các giải pháp để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân.
Thông qua các cái chuyên đề định kỳ cũng như là đột xuất và nhất là vào dịp 30 tháng 4 và 1 mùng 1 tháng 5.
Dịp nghỉ lễ dài ngày thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm.
Đối với những cái đối tượng này để làm sao mà phòng ngừa, làm giảm thiểu.
Thiệt hại do tai nạn giao thông đối với cái đối tượng là sử dụng rượu bia cũng như là ma túy gây ra.